Túi quần đi tìm ông Út để rửa hận.
Khi thấy ông này, Khang đã chạy ra.
Dùng dao cắt vào cổ làm ông Út bị thương nặng.
Và được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Kịp thời nên thoát chết. Gây án xong.
Khang vứt bỏ con dao rồi đến trại.
Giam kênh 7 Bộ Công an đầu thú.
Quay trở lại với thông tin mà chúng tôi đã.
Đề cập đến trong phần đầu bản tin.
Thưa quý vị, chơi hụi là một hình thức huy động.
Vốn nhanh cho người dân với thủ tục đơn giản.
Lãi suất khá cao, thế nên thường được.
Nhiều người lựa chọn như là một hình thức.
Gửi tiết kiệm. Tuy nhiên, lợi dụng sự.
Cả tin của người dân thì rất nhiều đối tượng.
Đã sử dụng hình thức này để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản. Ghi nhận của phóng viên.
Tại địa bàn huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Từ đầu năm 2017 đến nay.
Trên địa bàn huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Xảy ra liên tiếp 10 vụ vỡ hụi.
Liên quan đến 10 đối tượng với số tiền.
Ước tính trên 20 tỷ đồng.
điển hình vào ngày hai mươi năm tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Tiếp nhận kiến nghị khởi tố của Tòa án.
Nhân dân huyện đối với Trần Thị Ngọc Hân.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về hành vi chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức góp hụi.
Theo xác minh, từ tháng 12 năm 2000.
Hân lập nhiều dây chơi hụi tháng.
Để hưởng tiền hoa hồng.
đến tháng mười năm hai nghìn mười sáu
Hân tuyên bố vỡ hụi và bỏ trốn khỏi địa phương.
Các hụi viên đã khởi kiện.
Đến tòa án nhân dân huyện.
Với tổng số tiền mà Hân gây thiệt hại.
Trên 3 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Thị Màu.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú tại thị trấn Chợ Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Lập đường dây hụi gồm 16 người.
Sau đó, Màu đã tự ý.
Sử dụng số tiền của 16 người chơi.
Để tiêu xài rồi tuyên bố vỡ hụi.
Gây thiệt hại trên 500 triệu đồng.
Cơ quan điều tra công an huyện Phú Tân.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thị Màu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Mà thím Tư chơi đi, có mình có lời mình xài thì cũng được. Vợ Hải nó chơi lâu rồi mình biết, chứ mình đâu có biết đâu. Phải tôi biết mà nó lươn lẹo, nó giật dọc mà nó lừa đảo mà nó hốt hết trơn của tôi. 2,5 triệu thì hai đầu, 3 triệu thì hai đầu. Mà tôi cũng tính là ăn hà tiện hà tặng để sửa nhà sau, tại nhà sau hư rồi, để mình hốt mình cắt nhà mới được, vô hụi gì đó. Thành ra không ngờ mà còn 4 lần nữa cái úp hụi tút. Rồi nó cũng hứa hứa ra để 1-2 tháng trả từ từ, nó đừng có thưa nó. Rồi cuối cùng 1-2 tháng nó cũng không có trả gì hết. Mặc dù huy động vốn trong nhân dân thông qua hình thức chơi hụi được pháp luật.
về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Đây là cái chỗ chúng ta, đây là cái chỗ an toàn nhất.
Khuyên những người dân rằng thông qua việc chơi hụi này mà chúng ta có cái mục đích lừa đảo hoặc chiếm đoạt tài sản thì sẽ bị pháp luật nghiêm khắc xử lý.
Dẫu biết rằng thực trạng này không mới, nhưng đã, đang và sẽ còn nhiều người dân nhẹ dạ cả tin, thiếu hiểu biết pháp luật.
Vẫn vô tư tham gia và trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo trá hình dưới hình thức chơi hụi.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng, các nạn nhân cần hết sức bình tĩnh, đừng vì nóng vội, thiếu hiểu biết mà có những hành vi vi phạm pháp luật.
Thậm chí là luật hình sự để tránh tiền mất tật mang.
Công an huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 3 cán bộ xã Ea H'Leo để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm trong công tác quản lý để mất trên 8 hecta đất công, gây thiệt hại trên 1 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2015, Công an huyện Ea H'leo đã khởi tố 9 bị can.
Nguyên là bí thư tri bộ, thôn trưởng, thôn phó của 4 thôn 8A, 8B, 9A, 9B để điều tra về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Kết quả điều tra cho thấy, từ năm 2000 đến năm 2015, nguyên 9 bí thư chi bộ, thôn trưởng, thôn phó của 4 thôn này lợi dụng sự sơ hở trong việc quản lý đất đai.
Thuộc dự án đầu tư kinh tế xã hội dân di cư tự do của Ủy ban nhân dân xã Ea H'Leo đã tổ chức họp dân và bán trên 8 hecta đất cho nhân dân để lấy tiền phục vụ lợi ích cục bộ của địa phương.
Như làm cổng trào, nhà văn hóa, đường nông thôn, gây thiệt hại về tài sản của nhà nước trên 1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, Công an huyện Ea H'Leo đã khởi tố thêm 3 cán bộ, nguyên là chủ tịch và cán bộ địa chính xã Ea H'Leo để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm trong công tác gây hậu quả nghiêm trọng.
Được quy định tại điều 285 Bộ luật Hình sự.
Ba đối tượng gồm Trần Đình Văn, sinh năm 1959, nguyên là chủ tịch xã Ea Heo giai đoạn.
2000-2010, Cờ Pa Y Tốp sinh năm 1967, nguyên là chủ tịch xã Ea Heo giai đoạn
Và Nguyễn Kim Dũng, sinh năm 1966, nguyên là cán bộ địa chính xã giai đoạn 2000.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online trưa nay.
Những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự sẽ còn được phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân chúng tôi chuyển tới quý vị và các bạn trong bản tin lúc 14 giờ 55 phút chiều nay.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ mời quý vị tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh cùng chị Thanh Xuân và chị Thu Thủy.
Cảm ơn biên tập viên Anh Vũ với những thông tin cập nhật vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp sau ít phút quảng cáo. Phận là phụ nữ mua đồ là đam mê, quạt nồi bếp ga.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đối với hai đối tượng về tội giết người.
Đối tượng Mai Văn Thi sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Văn Toàn, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại phố Phúc Trì, phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Bình Thuận đối với đối tượng Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn An Bình, xã Sông Phan, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m76, khuôn mặt hình thoi, sống mũi thẳng, nếp tai dưới thụt và có nốt ruồi giữa hai đầu mắt.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.